Tổng cục Hải quan vừa công bố số liệu thống kê sơ bộ về tình hình xuất nhập khẩu hàng hóa của Việt Nam năm 2018.
Theo đó, tổng trị giá xuất nhập khẩu đạt trên 480 tỷ đô la Mỹ, tăng 12,2%, tương ứng tăng trên 52 tỷ đô la Mỹ so với năm 2017.
Cụ thể, tính đến hết năm 2018, tổng trị giá về xuất khẩu của Việt Nam đạt 243,48 tỷ đô la Mỹ, tăng 13,2%, tương ứng tăng 28,36 tỷ đô la Mỹ so với năm 2017.
Ở lĩnh vực xuất khẩu có 29 nhóm hàng đạt kim ngạch xuất khẩu từ 1 tỷ đô la Mỹ trở lên, trong đó có 5 nhóm đạt kim ngạch từ 10 tỷ đô la Mỹ trở lên, gồm điện thoại, dệt may, máy tính, máy móc thiết bị, giày dép.
Hầu hết thị trường xuất khẩu của mặt hàng này đều là những nước.
Đặt tiêu chuẩn cao về chất lượng như thị trường EU, Trung Quốc, Hoa Kỳ, Hàn Quốc.
Về nhập khẩu, tổng trị giá nhập khẩu của Việt Nam năm vừa qua đạt 236,69 tỷ đô la Mỹ, tăng 11,1%, tương ứng tăng 23,68 tỷ đô la Mỹ so với năm 2017.
Một số nhóm hàng nhập khẩu nhiều trong năm 2018 là linh kiện, máy móc, sắt thép, chất dẻo nguyên liệu, xăng dầu.